Những cánh hoa mỏng manh, lạ tả bay trong gió xuân, tạo sức hút lạ kỳ đối với người dân bản địa và du khách thập phương.
Đến phố núi mùa xuân để được thư thái dưới sắc hồng trùng điệp mai anh đào.
Mai anh đào có một thời gian ngậm sương, thiếp đi trong mùa đông và bung nở trong mùa nắng lạnh đặc hữu trên cao nguyên Nam Giang.
Đó là mùa hò hẹn ngắm mai anh đào Đà Lạt.
Mùa xuân, hoa mai anh đào nở hồng khắp các cung đường phố núi.
Sắc hồng của loài hoa này đã khiến bao lữ khách ngẩn ngơ say đắm.
Bạn có thể dạo chơi trên các cung đường nội đô Trần Hưng Đạo, Lê Đại Hành, Hồ Tùng Mậu, quanh Hồ Xuân Hương, hay rời xa phố thị đến với trại mát Xuân Thọ, Đà Sa.
Và trên những con đường bao bọc.
Khu du lịch quốc gia Hồ Tuyền Lâm để chiêm ngưỡng loài hoa sắc hồng có năm cánh giống hoa mai tô thắm miền cao nguyên này. Mùa hoa anh đào thì thấy nó rực rỡ giống như kiểu là nó đang vào một mùa xuân mới ấy, thì không khí nó rất là rực rỡ. Đến với Đà Lạt lần này thì lại đúng vào cái dịp là hoa anh đào đang nở rộ như này thì bọn em rất là thấy xao xuyến ạ. Và đi cả khắp con đường Đà Lạt thấy đâu đâu cũng thấy hoa anh đào thì.
Bọn em rất là vui ạ. Vâng, và sau lần này bọn em sẽ đến Đà Lạt một dịp sớm hơn nữa, tại vì em thấy đây là một nơi đáng đáng sống ạ.
Những không gian mai anh đào được hình thành ở Đà Lạt từ khi nào, ít ai còn để ý.
Chỉ biết rằng khi chớm xuân, phố núi lạnh thêm thì mai anh đào bắt đầu buông nụ.
Mùa hoa thường kéo dài hơn nửa tháng.
Hoa mai anh đào không có thời gian ra hoa cố định.
Mà phụ thuộc khá nhiều vào thời tiết, thổ nhưỡng.
Tại mỗi khu vực, mai anh đào thường trổ bông cùng thời điểm, tạo những không gian hoa lãng mạn.
Với nhiều du khách, khi đến Đà Lạt vào dịp Tết Nguyên Đán, không chỉ để tham quan, nghỉ dưỡng mà để ngắm mai anh đào, mơ màng cùng sắc hồng quyến rũ.
Là cái hoa anh đào mà nó nở rực hồng như vậy thì nó mang một cái sắc thắm mới, cái không khí mới cho thành phố Đà Lạt.
Em thấy mùa này rất là đẹp ạ.
Làm cho mình cảm thấy không khí Tết nó đang rất là rạo rực.
Với người Đà Lạt, họ đã quá quen với sắc hồng quyến rũ mỗi độ xuân về.
Nhưng tình yêu dành cho loài hoa này chưa hề lạc phai.
Khi Đà Lạt vào mùa lạnh nhất trong năm, nắng trải thảm trên những triền đồi, hoa mai anh đào bắt đầu bung nở.
Họ cùng nhau rảo bước trên các con phố để thư thái.
Tán hoa sắc hồng dung dị, hân hoan đón mùa xuân về.
Gần Tết đến thì hoa anh đào nở rực khắp đường phố.
Thì nói chung ra là cái cảm hứng của người dân mà khi mà thấy mùa hoa anh đào nở rộ thì trong cái tâm trạng của mình cũng rất phấn khởi.
Và hai vợ chồng tôi năm nào mùa hoa anh đào thì cũng thường xuyên đi chụp những cảnh.
Hoa đào thì thấy cái không gian mùa xuân, mùa Tết nó cũng đã chuẩn bị tới, sắp tới rồi.
Nó tạo cho con người cảm thấy thoải mái.
Đường phố thì nó cũng đẹp hơn nhiều.
Nhiều nông phu sinh ra và lớn lên trong vùng đất Ba San này cho rằng mai anh đào là đặc sản của phố núi Đà Lạt.
Còn theo nghiên cứu của các nhà chuyên môn, Đà Lạt hiện có nhiều giống mai anh đào.
Trong đó đặc trưng nhất vẫn là mai anh đào Đà Lạt.
Có thân thuộc giống đào mận nhưng có hoa đơn năm cánh giống hoa mai.
Có lẽ vì điều đó nên loài hoa vừa đào vừa mai này được gọi tên là mai anh đào.
Năm nào cũng thế, cứ đến mùa mai anh đào trổ hoa, nhiếp ảnh gia MPK, người con phố núi Đà Lạt, lại thấy xốn xang, rạo rực.
Anh lang thang qua những cung đường, chọn góc bấm máy. Anh bảo.
Mỗi thời khắc trong ngày, hoa mai anh đào mang một vẻ đẹp khác nhau.
Trong ánh nắng ban mai, khi những giọt sương chưa kịp tan trên những cánh hoa, mai anh đào mang vẻ đẹp huyền bí.
Nắng lên, những cánh hoa trở lại màu hồng phấn dịu dàng. Lần lại cửa.
Liệu trong một nghiên cứu của ông Nguyễn Thái Hai, một Việt kiều gốc Đà Lạt, cho rằng bố ông.
Tức ông Nguyễn Thái Hiến, sống tại Đà Lạt từ năm 1927, làm giám thị lục lộ và từng được giao nhiệm vụ trồng cây cảnh trong các khuôn viên dinh thự. Trong khi làm nhiệm vụ trồng hoa, ông đã phát
chúc quý vị thương hiểu về thank you chúc quý vị tự nhiên tự nhiên tự nhiên gặp lại
Bình và kéo dài đến rạp Ngọc Lan.
trong một nghiên cứu của ông nguyễn thái hai một việt kiều gốc đà lạt cho rằng bố ông tức ông nguyễn thái hiến sống tại đà lạt từ năm một nghìn chín trăm hai mươi bảy làm giám thị lục lộ và từng được giao nhiệm vụ trồng cây cảnh trong các khu viên dinh thự

những cây mai rừng có hoa sắc tím hồng đẹp lộng lẫy nên đề nghị cho trồng dọc các con đường